Cùng với sự phát triển của xã hội hiện đại, nhiều nét văn hóa truyền thống đã bị mai một dần đi như văn hóa gia đình.
Những điều tưởng chừng như nhỏ nhặt, ăn cơm mời cha mẹ, đi về chào ông bà hay cách cư xử giữa con cái với cha mẹ thì nay đã bị biến tướng hoặc trở nên qua loa, đại khái.
Cháu chào ông, con chào bố, con mời ông bà bố mẹ ăn cơm. Hay những lễ nghĩa tương tự như vậy của văn hóa truyền thống trong gia đình.
Dường như hiện nay còn rất ít gia đình gìn giữ được.
Ngày nay do quá bận rộn với công việc, do tác động của sự phát triển xã hội nên người ta đã vô tình quên mất điều này.
cháu chào ông con chào bố con mời ông bà bố mẹ ăn cơm hay những lễ nghĩa tương tự như vậy của văn hóa truyền thống trong gia đình

Gìn giữ văn hóa gia đình là trách nhiệm của các thành viên, tuy nhiên ông bà cha mẹ cần phải gương mẫu trong lời nói và cách cư xử để con cháu học tập.
Mỗi gia đình cái này thì tùy thuộc mỗi gia đình thôi.
Gia đình nào cũng thế, mà giữ được cái nề nếp gia phong thì nó vẫn giữ được những cái nề nếp, những cái nhiều.
Mà rất đơn giản, nó làm cho gia đình nó ấm cúng lên thôi.
Người nọ giúp người kia, đấy là cái chuyện bình thường.
Suy cùng, những cái hạnh phúc nó rất là nhỏ nhoi, giúp nhau một chút.
Người được hưởng cũng hạnh phúc, người giúp cũng hạnh phúc.
Văn hóa gia đình theo nghĩa truyền thống nó cũng có cái sự mờ nhạt nhất định.
Rõ ràng là nó cũng bị tiếp nhận, nó cũng bị tác động bởi những cái yếu tố từ xã hội.
Những cái văn hóa hiện đại từ xã hội mà các cái thành viên trong gia đình.
Nghĩ là cũng cần phải không duy trì những cái quan niệm về văn hóa truyền thống trong gia đình của chúng ta nữa.
Nên tôi cho là từ cả những yếu tố khách quan lẫn yếu tố chủ quan mà các yếu tố văn hóa truyền thống gia đình.
Nó không được duy trì, không được củng cố.
Trong sự phát triển của thời đại, văn hóa gia đình cũng không còn nguyên vẹn nữa.
Tuy nhiên, đừng để nét văn hóa tốt.
Đẹp đó bị mất đi, các gia đình có thể linh hoạt và mềm dẻo trong cách gìn giữ.
Một gia đình có văn hóa tốt sẽ là nền tảng để con cái trở thành người có ích cho xã hội.